Chuyển sang các tin tức về an ninh kinh tế.
Hai đối tượng sử dụng xe mô tô vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu trên tuyến quốc lộ 91 vào lúc rạng sáng.
Đã bị lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Tại đoạn đường thuộc xã Mỹ Đức, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, tổ công tác phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Dũng.
Điều khiển xe mô tô vận chuyển 1.098 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Ngay sau đó cũng trên tuyến quốc lộ 91, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện bắt quả tang Trần Văn Thiền.
Điều khiển xe mô tô vận chuyển 450 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Cả hai vụ việc được bàn giao cho công an huyện Châu Phú tiếp tục điều tra.
Còn tại Phú Yên, kiểm tra một cơ sở kinh doanh trên địa bàn xã Hòa Tâm, thị xã Đông Hòa.
Lực lượng phối hợp công an thị xã Đông Hòa và lực lượng quản lý thị trường phát hiện nhiều sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Tại điểm kinh doanh, tổ công tác phát hiện 8.100 gói trà thanh nhiệt loại 10 gram một gói, có giá niêm yết 2.500 đồng một gói.
Tổng giá trị hàng hóa vi phạm hơn 20 triệu đồng.
Chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số hàng hóa trên.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Thưa quý vị, sau thời gian xác lập chuyên án, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa triệt xóa một đường dây mua bán và tàng trữ vũ khí liên tỉnh.
Cầm đầu đường dây mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí liên tỉnh này là đối tượng Nguyễn Công Minh cùng ba đối tượng khác.
Là Nguyễn Đức Kha, Nguyễn Thanh Tùng và Ngô Sĩ Việt Nam cùng chú tại huyện Tuy Phước.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của bốn đối tượng trên, lực lượng công an thu giữ 9 khẩu súng.
Gồm 7 khẩu súng quân dụng, một khẩu súng pháo và một khẩu súng bắn đạn cao su cùng 87 viên đạn.
Khai thác nhanh các đối tượng, tổ công tác phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục bắt giữ thêm Nông Quốc Việt, 24 tuổi ở Đắk Lắk.
Là đối tượng chuyên cung cấp súng cho nhóm của Minh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục điều tra làm rõ thêm các đối tượng khác có liên quan.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đây là vụ án mà lực lượng công an thu giữ số lượng súng đạn nhiều nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Một tụ điểm sản xuất và mua bán cỏ Mỹ vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Bước đầu cơ quan công an bắt giữ hai đối tượng, thu giữ một số loại máy móc hóa chất cùng với một lượng lớn nguyên liệu để bào chế cỏ mỹ.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Nha Trang xác định và mời đối tượng Phạm Văn Hoa.
Trú tại phường Vạn Thắng, thành phố Nha Trang về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Hoa khai nhận cùng với con trai là Phạm Văn Hiệp thường xuyên bán cỏ Mỹ cho một số thanh niên tại địa phương.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoa, cơ quan công an phát hiện một số loại máy móc hóa chất và hơn 30 kg nguyên liệu đựng trong các thùng các tông.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận số nguyên liệu, máy móc và hóa chất nói trên dùng để bào chế cỏ Mỹ, sau đó phân nhỏ để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự ba đối tượng là Thái Thành Tân, Lê Nguyễn Hiếu Trung và Ngô Sơn Hoàng đều trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Trung đang mang ba gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá đi bán với giá là 24 triệu đồng cho người nghiện tại khu phố 2, phường.
Trung Dũng. Mở rộng điều tra, công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành bắt khẩn cấp Thái Thành Tân và Ngô Sơn Hoàng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét nơi ở của các đối tượng tại phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp Hcm, thu giữ thêm 4 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tổng khối lượng số ma túy thu giữ khoảng 100 g và nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán ma túy.
Thưa quý vị, đối với tội phạm về ma túy, hầu hết tất cả các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội đều xuất phát từ nhu cầu lợi ích vật chất và siêu lợi nhuận từ việc mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đây là yếu tố trực tiếp dẫn tới quá trình hình thành động cơ phạm tội.
Với tinh thần phòng chống ma túy quyết liệt hiệu quả, nâng cao trách nhiệm, chủ động phối hợp vì một cộng đồng sạch ma túy.
Thời gian vừa qua, công an các đơn vị địa phương ngoài tăng cường đấu tranh trấn áp tội phạm ma túy còn chú trọng công tác phối hợp tuyên truyền nhằm huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia phòng chống ma túy, hướng tới xây dựng một cộng đồng sạch ma túy.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại tỉnh Bắc Kạn.
66 tuổi, trú tại tổ 3, phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn xử phạt 16 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy. Trước đó vào ngày 19 tháng 12 năm 2022, tại khu vực tổ 16, phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang bị cáo Phương vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ gần 75 gam heroin. Phương là đối tượng đã có hai tiền án đều về tội mua bán trái phép chất ma túy, chấp hành xong án phạt tù tháng 12 năm 2019 đến năm 2022 lại tiếp tục phạm tội. Nói về cái loại tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, đây là một cái loại tội.

Này, Nguyễn Minh Quang đã thú nhận gây án cùng với Trần Đức Tài, ngụ quận 8.
Đối tượng này cũng thừa nhận đã tham gia một vụ cướp giở sách tại ngã ba đường 9A và đường số 1 khu dân cư Trung Sơn, huyện Bình Chánh.